Xã Suối Giàng, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái là xã có 90% đồng bào dân tộc Mông sinh sống.
Vì vậy những nét văn hóa truyền thống ở đây vẫn được duy trì, bảo tồn.
Cứ vào dịp đầu xuân hàng năm, các nam thanh nữ tú người Mông cũng như là các em nhỏ lại tụ hội về sân trung tâm xã để tổ chức giao lưu chào đón năm mới. Trò chơi ném pao thường được tổ chức trong các ngày Tết, lễ hội truyền thống của người Mông như lễ hội Gầu Tào.